trong số này lượng cho xỉ phát thải từ mười ba nhà máy nhiệt điện thàn thuộc tập đoàn điện lực nguyên liên hệ
Cả nước có 25 nhà máy nhiệt điện đốt than đang hoạt động, phát thải ra tổng lượng tro xỉ khoảng 13 triệu tấn một năm, trong đó tro bay chiếm từ 80% cho đến 85%. Lượng phát thải tập trung chủ yếu ở khu vực miền Bắc chiếm 65%, miền Trung chiếm 23% và miền Nam chiếm 12% tổng lượng thải. Trong số này, lượng tro xỉ phát thải từ 13 nhà máy nhiệt điện than thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN là 8,57 triệu tấn, chiếm 64% tổng lượng phát thải của cả nước.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV có 6 nhà máy với lượng cho xỉ phát thải là 2,05 triệu tấn, chiếm 15% tổng lượng phát thải.
Và một nhà máy thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam với 0,784 triệu tấn, chiếm khoảng 6% tổng lượng cho xỉ phát thải.
Cùng với đó là 5 nhà máy của các chủ đầu tư BOT và các chủ đầu tư khác.
Phát thải khoảng 2 triệu tấn, chiếm 15% tổng lượng phát thải của cả nước.
Với tốc độ phát thải như vậy thì ước tính đến giai đoạn 2025-2030, các kho bãi chứa cho xỉ trên cả nước sẽ đạt 340 triệu tấn.
Và gây ảnh hưởng lớn đến chất lượng của môi trường đất, môi trường nước và an sinh của người dân lân cận với khu vực các bãi chứa.
Trên thế giới.
Các quốc gia phát triển luôn khuyến khích sử dụng tro bay xỉ than từ nhà máy nhiệt điện trong xây dựng đường xá và đôi khi là điều kiện bắt buộc.
Đơn cử như tại Pháp, có đến 99% lượng tro bay xỉ than thải ra được tái sử dụng.
Tại Nhật Bản, con số này là 80% và tại Hàn Quốc là 85%.
Ở nhiều nước khác, tro bay xỉ than chủ yếu được sử dụng để sản xuất gạch không nung.
Sản xuất gạch từ nguyên liệu này tiết kiệm năng lượng đến hơn 85%.
So với việc sản xuất gạch nung truyền thống từ đất sét.
Chẳng hạn tại Mỹ, cho bay xỉ than được sử dụng như một chất phụ gia sản xuất xi măng.
Hoặc dùng làm vật liệu san lấp mặt đường hay gia cố nền đường sau khi đã xử lý.
Công ty Cefa ở South Carolina đã quyết định xây dựng một nhà máy tái chế 400.000 tấn cho bay xỉ than mỗi năm.
Thành pozolang làm nguyên liệu sản xuất bê tông.

Giúp tái chế hơn 20 triệu tấn cho bay xỉ than hàng năm.
Và cung cấp hơn 1/6 nhu cầu về gạch của thị trường Ấn Độ.
Với vật liệu xây không nung, cho xỉ đóng vai trò là cốt liệu mịn và thay thế một phần chất kết dính.
Cho thô hoặc cho bay đều có thể dễ dàng làm nguyên liệu để sản xuất gạch không nung xi măng cốt liệu.
Lượng sử dụng có thể đến 70% khối lượng gạch sản xuất.
Tro bay sẽ đóng vai trò như phụ gia khoáng hoạt tính, giúp cải thiện đáng kể cường độ chịu lực và chịu uốn.
Giúp gạch có tính chống thấm cao, đồng thời tro bay sẽ giúp giảm lượng xi măng sử dụng, từ đó giảm giá thành cho sản phẩm.
Đối với gạch không nung bê tông nhẹ thì tro bay đóng vai trò chính là thay thế một phần hay toàn bộ cho cát nghiền.
Giúp tăng cường độ, giảm khối lượng sản phẩm, giảm chi phí sản xuất, tiết kiệm điện năng.
Còn với sản xuất gạch silicat thì nguyên liệu là cho xỉ có thể chiếm đến.
90%. Gạch silicat sản xuất từ cho xỉ có hình thức rất đẹp, bề mặt phẳng, mịn, ít sứt góc cạnh, cường độ chịu lực và chịu uốn cao, khả năng chống thấm tốt.
Nhằm xử lý khối lượng lớn cho xỉ phát thải từ các nhà máy nhiệt điện.
Ngày 23 tháng 9 năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 1696.
QĐ-TTg về một số giải pháp thực hiện xử lý cho xỉ, thạch cao của nhà máy nhiệt điện.
Nhà máy hóa chất phân bón để làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng.
Để tiếp tục tăng cường, đẩy mạnh việc xử lý, sử dụng cho xỉ, thạch cao.
Ngày 12 tháng 4 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã tiếp tục ban hành quyết định số 452.
QĐ-TTg về việc phê duyệt đề án đẩy mạnh xử lý, sử dụng cho xỉ, thạch cao.
làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng và sử dụng trong các.
Công trình xây dựng.
Trong đó nêu rõ, mục tiêu chung là đến năm 2020 phải xử lý, sử dụng cho xỉ, thạch cao.
Bảo đảm đáp ứng lượng tồn trữ tại bãi chứa của từng nhà máy nhiệt điện.
Nhà máy hóa chất phân bón nhỏ hơn tổng lượng phát thải của 2 năm sản xuất.
Mục tiêu cụ thể đến năm 2020, xử lý và sử dụng cho xỉ, thạch cao FGD.
Thạch cao PG làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng và sử dụng trong các.
Công trình xây dựng đạt khoảng 52% tổng lượng tích lũy, trong đó đối với cho xỉ nhiệt điện.
Làm phụ gia khoáng cho sản xuất xi măng khoảng 14 triệu tấn.
Thay thế một phần sét để sản xuất clanke xi măng khoảng 8 triệu tấn.
Thay thế một phần sét để sản xuất gạch đất sét nung khoảng 7 triệu tấn.
Làm phụ gia khoáng cho sản xuất bê tông và gạch không nung khoảng 2 triệu tấn.
Làm vật liệu san lấp mặt bằng công trình, hoàn nguyên mỏ và làm đường giao thông khoảng 25 triệu tấn.
Tuy nhiên, trên thực tế triển khai.
Khối lượng cho xỉ được xử lý và sử dụng vẫn chưa được như kỳ vọng.
Tính đến cuối năm 2020, tổng lượng cho xỉ nhiệt điện đã tiêu thụ trên cả nước.
Chỉ vào khoảng 44,5 triệu tấn, tương đương với 42% tổng lượng phát thải qua các năm.
Như vậy, tổng lượng cho xỉ lưu giữ tại bãi chứa của các nhà máy nhiệt điện than vẫn còn khoảng 47,6.
65 triệu tấn. Hiện nay là chúng ta mới sử dụng một cách là tự phát, tức là mạnh nhà máy nào tùy điều kiện thì xử lý được.
Cho nên là ngoài những cái tiêu chuẩn và quy chuẩn hướng dẫn kỹ thuật ra, chúng ta còn cần có những cái biện pháp khác nữa, ví dụ như là trợ cấp.
Bởi vì là khi mà coi tro xỉ nó là một cái chất thải.
Thì chúng ta phải mất tiền, chúng ta phải để chôn lấp.
Thế nhưng mà theo một số các cái doanh nghiệp mà liên quan đến tro xỉ.
Thì người ta nói là khi nhà máy thì phải mất tiền để chôn lấp.
Thế nhưng mà người ta đến thì lại nhiều khi là xin thì lại không cho hoặc là phải trả tiền.
Cho nên là nó chưa có.
Nhất quán.
Dù cho xỉ đã được sử dụng vào công nghệ sản xuất các vật liệu xây không nung.
Thế nhưng vẫn chưa có một chế tài quy định cụ thể về cho xỉ, dẫn đến chưa rõ ràng trong việc các doanh nghiệp sẽ bắt buộc phải mua cho xỉ từ các nhà máy nhiệt điện.
Hay các nhà máy nhiệt điện nên hỗ trợ cung cấp cho xỉ cho các doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng.
Hiện nay, các doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây không nung vẫn đang phải mua cho xỉ, dẫn đến giá thành sản phẩm tăng cao, gây khó khăn trong việc tiêu thụ sản phẩm.
các doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây không nung vẫn đang phải mua cho xỉ cho các nhà máy nhiệt điện
các doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây không nung vẫn đang phải mua cho xỉ cho các nhà máy nhiệt điện
Bên cạnh đó, không phải doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây không nung nào cũng có thể tận dụng cho xỉ để sản xuất bởi khó khăn về khoảng cách địa lý.
Với các doanh nghiệp ở gần nhà máy nhiệt điện, việc thu gom, vận chuyển cho xỉ đến nhà máy sản xuất sẽ dễ dàng hơn.
Còn với những nhà máy ở xa, chi phí vận chuyển tăng cao.
Từ đó gây trở ngại trong việc tiếp cận thị trường, khiến số lượng tro xỉ được sử dụng cũng không cao như mong muốn. Vấn đề tro xỉ thì cái nguyên liệu là rất tốt, cực tốt luôn. Chúng tôi khẳng định là tốt lắm. Cường độ tốt.
khiến số lượng cho xỉ được sử dụng cũng không cao như mong muốn
Tuy việc sử dụng cho xỉ để sản xuất vật liệu xây không nung là hướng đi phù hợp trong xử lý cho xỉ.
Nhưng có một thực tế hiện nay ở nước ta chưa có văn bản quy phạm pháp luật về xử lý cho xỉ của nhiệt điện.
Trong khi có nhiều bằng chứng khoa học trong nước và quốc tế khẳng định.
Các thành phần của cho xỉ rất nguy hại với sức khỏe con người và môi trường.
Bởi trong cho xỉ có chứa thủy ngân và các chất độc hại khác.
Đây cũng là yếu tố còn gây băn khoăn trong việc tái sử dụng cho xỉ tại nước ta hiện nay.
Như tôi được biết là như này, cái tỷ lệ thủy ngân ở trong tro xỉ Việt Nam là tương đối lớn.
Thì liệu nó có ảnh hưởng gì đến môi trường hay không?
Cái đấy chúng ta phải đánh giá.
Tro xỉ là nó từ than đốt, mà than với rất nhiều nguồn.
Thế thì chúng ta hiện nay chúng ta cũng đã nhập than khoảng mấy chục triệu tấn rồi đấy, một năm rồi đấy.
Thế thì cái loại than đấy nó.
Có chứa những chất độc hại gì, có cần loại bỏ để mà nó trở thành một cái loại vật liệu.
Để sản xuất vật liệu xây dựng hoặc là để đắp nền đường hoặc là làm cái gì khác hay không.
Thì chúng ta phải trả lời cái câu hỏi đấy.
Theo quy định, các bãi chứa cho xỉ chỉ được phép chứa dung tích tương đương với lượng xỉ thải ra trong 2 năm.
Đồng thời trong quy hoạch hoặc thiết kế phải bảo đảm có thiết kế dây chuyền xử lý cho đạt chuẩn.
Nhưng đến nay chưa có nhà máy nào thực hiện được điều này.
Chính vì vậy, những lo lắng về chất lượng cho xỉ khi sử dụng trong sản xuất vật liệu xây không nung.
Hay để san lấp, đổ móng công trình xây dựng là hoàn toàn có cơ sở.
Giải quyết cho xỉ là điều cấp thiết.
Thế nhưng trước đó, chúng ta rất cần có sự kiểm định chặt chẽ chất lượng của cho xỉ.
Rồi từ đó mới có thể hướng đến bài toán tái sử dụng loại chất thải đặc thù này.
Trên thế giới cũng đã có nhiều quy định chế tài trong việc xử lý tro xỉ.
Và coi đó là một thứ tài nguyên thứ sinh.
Vậy nên với nước ta, để có thể tái chế cho xỉ hiệu quả.
Thì chúng ta cũng rất cần có sự nghiên cứu kỹ lưỡng, bảo đảm sự an toàn của cho xỉ.
Khi sử dụng làm nguyên liệu trong ngành xây dựng.
Thưa quý vị, trong bối cảnh đa dạng sinh học đang rất cần được bảo vệ trước nguy cơ suy thoái.
Thì nạn săn bắt động vật hoang dã vẫn chưa hề có dấu hiệu thuyên giảm.
Vừa qua, Văn phòng Liên Hợp Quốc về chống ma túy và tội phạm UNODC.
Đã công bố báo cáo tội phạm động vật hoang dã hai nghìn.
Trong đó nhấn mạnh nạn buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp trị giá hàng tỷ đô la.
Tiếp tục là mối đe dọa lớn đối với tự nhiên, đa dạng sinh học toàn cầu và sức khỏe con người.
Nhất là khi những chiếc bẫy dây vẫn hoành hành tại các khu rừng ở khu vực Đông Nam Á.
Trong đó có Việt Nam.
Chính vì vậy, việc nâng cao năng lực cho lực lượng kiểm lâm, đơn vị được coi là tuyến đầu.
Trong cuộc chiến chống nạn buôn bán động vật hoang dã là rất quan trọng.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nội dung này qua chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Báo cáo sự im lặng của những chiếc bẫy dây, khủng hoảng đặt bẫy tại Đông Nam Á.
Được Tổ chức Quốc tế về Bảo tồn Thiên nhiên WWF công bố hồi tháng 7 năm.
đã chỉ ra nguyên liệu

Cơ của các loài động vật hoang dã bị tàn sát bởi loại bẫy này.
Theo kết quả tuần tra của các đội kiểm lâm.
Tại khoảng 10% các khu bảo tồn ở ba quốc gia Đông Dương cho thấy.
Ước tính có khoảng 12,3 triệu bẫy dây đang đe dọa các loài động vật hoang dã.
Trong các khu bảo tồn và Việt Nam là điểm nóng về săn bắt, khai thác.
Buôn bán động vật hoang dã.
Chúng ta biết rằng là những cái loại bẫy khác thì đòi hỏi thời gian, đòi hỏi cái đầu tư và đòi hỏi cái việc mà mang đi mang lại nó sẽ rất khó khăn, dễ phát hiện.
Do vậy cái bẫy dây thì vừa nhỏ gọn, vừa rẻ tiền, vừa dễ làm nhưng hiệu quả rất cao.
Bởi vì có thể giấu ở bất cứ nơi nào, có thể đem theo bất cứ lúc nào và nó là ảnh hưởng rất lớn đến các loài động vật hoang dã.
Bởi khi các loài động vật hoang dã này, cái sự phát hiện những cái loại bẫy lớn có thể nó có mùi hoặc có thể nó có cái điều kiện để dễ phát hiện hơn.
Và khi đặt những bẫy lớn nó sẽ có những cái dấu vết để lại.
Còn riêng bẫy dây thì là những cái cực kỳ dễ làm, dễ sử dụng, dễ thực hiện.
Bởi vậy người ta thường dùng cái loại bẫy dây để bắt các loại thú trong khu vực các cái rừng đặc dụng của mình.
Các chuyên gia ước tính với mỗi km vuông trong một khu bảo tồn thì có đến hơn 110 chiếc bẫy đe dọa tới sự tuyệt chủng của nhiều loài nguy cấp và cực kỳ nguy cấp.
Việc đặt bẫy và tiêu thụ động vật hoang dã còn làm tăng nguy cơ lan truyền.
Các bệnh truyền nhiễm bắt nguồn từ động vật sang người.
Việc đặt bẫy còn do nhu cầu tiêu thụ động vật hoang dã của người dân thành thị.
Không chỉ ảnh hưởng tới đa dạng sinh học mà còn có cả dịch bệnh.
Chúng ta thấy trong 9 tháng qua, Covid đã gây tác hại như thế nào đối với toàn cầu.
Vì vậy, việc kiểm soát đặt bẫy dây sẽ giải quyết được cả vấn đề bảo tồn và ổn định xã hội.
Vai trò của chốt.
Trạm kiểm lâm là rất quan trọng với cuộc chiến chống nạn buôn bán, săn bắt động vật hoang dã.
Nhưng song song với đó cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ mà lực lượng này phải đối mặt.
Báo cáo Cuộc sống nơi tiền tuyến 2019 của WWF đã khảo sát gần 7.200 kiểm lâm hoạt động tại 28 quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Kết quả thu được cho thấy, nhìn chung, cán bộ kiểm lâm của các vườn quốc gia, khu bảo tồn chưa được trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ, bị trả lương thấp và chưa được coi trọng. Trong.
Khi đó, phản hồi từ kiểm lâm viên Việt Nam khá tích cực với mức độ hài lòng cao về mức lương, chế độ phụ cấp, cơ hội phát triển so với mức trung bình của các quốc gia khác.
Tuy nhiên, công việc của họ còn khá thầm lặng và nguồn nhân lực phục vụ cho công tác còn khá mỏng.
Trong thời gian tới, để thực hiện được cái công việc này tốt hơn và có ý nghĩa hơn thì chúng tôi mong muốn được quan tâm hơn nữa của cả cộng đồng xã hội.
Nhìn ở góc độ tích cực, có nghĩa là chúng tôi là những người thay mặt cho cái lực lượng quản lý bảo vệ rừng thực thi pháp luật.
Mong muốn được người dân cũng như là các cái cơ quan cũng như là những người của công chúng hiểu hơn cho chúng tôi về cái nhiệm vụ nó khó khăn vất vả trong cái quá trình thực hiện như vậy.
Và nhìn nhận ở góc độ tích cực để chúng tôi có thể có một cái tinh thần tốt hơn nữa để làm việc tốt hơn.
Để tiến tới chấm dứt cuộc chiến với nạn săn bắt động vật hoang dã thì rất cần có các chế tài xử lý nghiêm minh các hành vi đặt bẫy, các tụ điểm bán và tiêu thụ các sản phẩm động vật hoang dã.
Và quan trọng hơn cả, với những người làm nhiệm vụ tuyến đầu như lực lượng kiểm lâm thì cần có các chế độ đãi ngộ tốt hơn, bên cạnh việc đầu tư nguồn lực về tài chính, nhân sự và ứng dụng kỹ thuật công nghệ hiệu quả hơn cũng cần được quan tâm.